Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ chống Pháp.
Và khánh thành cụm công trình Trung tâm Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, một trong năm bệnh viện hạng đặc biệt quốc gia.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ngành.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho Bệnh viện Trung ương Quân đội 108. Đây là lần thứ hai bệnh viện nhận được danh hiệu cao quý này.
Và đây cũng là một trong năm bệnh viện hạng đặc biệt quốc gia.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng chúc mừng Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã nhận được danh hiệu cao quý của Đảng, Nhà nước trao tặng.
Biểu dương những thành tích mà bệnh viện đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng đánh giá cao sự chủ động, nỗ lực phấn đấu vươn lên của bệnh viện.
Tất cả vì người bệnh, vì sự phát triển và trưởng thành vững mạnh của quân đội.
Thủ tướng yêu cầu phải giữ vững và nâng cao toàn diện chất lượng chuyên môn bệnh viện về mọi mặt.
Lấy người bệnh làm trung tâm, hoàn thành tốt nhiệm vụ thu dung, cấp cứu, điều trị.
Kết hợp chặt chẽ giữa điều trị với nghiên cứu khoa học và huấn luyện đào tạo.

lấy người bệnh làm trung tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ thu dung kết hợp chặt chẽ giữa điều trị với nghiên cứu khoa học và huấn luyện đào tạo
Bồi dưỡng nguồn kế cận, bảo đảm yêu cầu phát triển của bệnh viện hạng đặc biệt.
Xứng đáng là một trong những trung tâm y học hàng đầu của quân đội và quốc gia, hướng tới tiêu chuẩn khu vực và quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu cần thường xuyên giáo dục y đức, xây dựng môi trường văn hóa mẫu mực trong toàn bệnh viện.
Thực hiện tốt lời dạy của Bác, người thầy thuốc giỏi đồng thời như mẹ hiền.
Thủ tướng cũng đề nghị các bộ ngành, trực tiếp là Bộ Quốc phòng chỉ đạo, tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Tiếp tục đầu tư các trang thiết bị hiện đại, đồng bộ để xây dựng bệnh viện chính quy khoa học, tiên tiến, ngày càng phát triển, sớm đạt tầm đẳng cấp quốc tế.
Không ngừng giữ vững và nâng cao toàn diện chất lượng chuyên môn bệnh viện về mọi mặt.
Lấy người bệnh làm trung tâm, hoàn thành tốt nhiệm vụ thu dung, cấp cứu, điều trị.
Kết hợp chặt chẽ giữa điều trị với nghiên cứu khoa học và huấn luyện đào tạo.
Tiếp tục kết hợp tốt mô hình viện, trường trong đào tạo.
Tăng cường đào tạo chuyên khoa và đào tạo tiến sĩ, đào tạo liên tục.
Mở rộng hợp tác quốc tế, đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng khoa học kỹ thuật hiện đại, công nghệ tiên tiến trong chẩn đoán và điều trị.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã cắt băng khánh thành cụm công trình Trung tâm Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Được đối tác Hàn Quốc thiết kế, khởi công xây dựng từ năm 2012 với quy mô 2.000 giường bệnh.
Tòa nhà được thiết kế thông minh.
Có thể tiếp nhận đến 4.000 bệnh nhân trong trường hợp có thảm họa xảy ra.
Và đi thăm hỏi bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Hiện trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp nhận khoảng 4.000 đến 5.000 bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Tính riêng 9 tháng năm 2018, bệnh viện đã khám và điều trị cho gần 1 triệu lượt người.